Tính từ 18 h ngày 18 tháng 11 đến 18 h chiều nay ngày 19 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày có thêm 18 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy, hiện tổng số ca mắc tại nước ta là 1.300.
Tính từ 18 h ngày 18 tháng 11 đến 18 h ngày 19 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong ngày có thêm 18 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy hiện tổng số ca mắc là 1.300.
Người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.142 ca, số ca còn đang điều trị là 127 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.888 người.